Khám chữa và điều trị đều hết sức khó khăn. Một thực tế cho thấy trong nhiều năm qua, quá trình kê đơn của các y bác sĩ hoàn toàn thủ công.
Nên đã làm ách tắc quá trình tiếp nhận lập hồ sơ, đơn thuốc, bệnh án cho người đến khám.
Và điều trị có lúc có nơi thiếu chính xác.
Vậy làm gì để có thể giảm tải cho các bệnh viện đã tồn tại dai dẳng trong nhiều năm qua?
Một trong những giải pháp đã được áp dụng hiệu quả trong vài năm gần đây.
Đó là đưa ứng dụng phần mềm quản lý thông tin vào các bệnh viện.

Đầu ra đã được kiểm soát rất tốt và đã tránh được lãng phí rất là nhiều thứ.
Mình có thể nắm bắt được ngay là thông tin bệnh nhân đã được dùng những loại thuốc gì.
Và chi phí điều.
Cái số liệu liên quan đến khám chữa bệnh mà chúng tôi có thể cập nhật hàng ngày, hàng tháng.
Lại nghe xem số như thế là rất là thuận lợi.
Nó nâng cao được cái tinh thần trách nhiệm hết sức cao đối với từng cán bộ trên hệ thống.
Nó vừa là công cụ quản lý, nó cũng là vừa là cái công cụ để đánh giá về mặt chuyên môn.
Và đặc biệt là nó cải cách thủ tục hành chính rất tốt cho người bệnh.
Và nó tạo ra một sự minh bạch.
Tức là ngày trước khi mà mình đi.

Cái việc thanh quyết toán chi phí khám chữa bệnh là cái việc mà cán bộ viện đang ghi chép bằng tay.
Và người bệnh rất khó để cảm nhận thấy rằng cái chi phí nó là minh bạch.
Nhưng đến bây giờ thì tất cả chi phí trong quá trình hoạt động.
Là tự động cập nhật lên hệ thống từng khâu một và từng tại thời điểm thực tế.
Chính vì thế mà khi ra in thanh toán thì tờ phơi thanh toán là một tờ phơi.
Mà được in đầy đủ chi phí tất cả các hạng mục và được công khai.
Khi đến triển khai tại các bệnh viện, thấy được cái trí tuệ của mình được ứng dụng.
Vào thực tế giúp cho các đơn vị cải cách được thủ tục hành chính.
Và giúp cho người bệnh giảm được cái thời gian khám chữa bệnh.
Thì đó là một cái niềm vui thực sự lớn đối với những anh em khi mới ra trường.
Và đang theo đuổi một cái dự án mang tính chất là cải cách thủ tục hành chính công.
Thì trong cái hoàn cảnh mà công ty gặp rất nhiều.
Khó khăn thì khi mà chúng tôi triển khai dự án thì thực ra là không có lương.
Và thậm chí là chi phí liên quan đến ăn ở tại đơn vị.
Thì chúng tôi đã phải tự móc tiền túi để chi trả những khoản chi phí đấy.
Nhưng mà với một cái mong muốn là cái sản phẩm trí tuệ đầu tay.
Có thể đưa được đến cho người tiêu dùng.
Và đặc biệt là có thể thay đổi được một cái cung cách làm việc hành chính của đơn vị bệnh viện.
Thì chúng tôi vẫn quyết tâm triển khai đến cùng cái dự án đấy.
Hoàng Ngọc Thanh sinh ra và lớn lên ở vùng quê nghèo của tỉnh Thanh Hóa.
Thi trượt đại học, Hoàng Ngọc Thanh đã rời quê đi Phụ Hồ, Lan Sơn.
Và đội than ở Quảng Ninh và một số tỉnh thành khác.
Những tháng ngày làm những công việc lao động phổ thông cơ cực.
Đã khiến Thanh hiểu thêm được giá trị của cuộc sống, đó là học.
Và học không bao giờ là muộn đối với mỗi con người.
Tốt nghiệp xong cấp 3 thì thực ra là cũng giống như nhiều nhiều nhiều bạn khác.
Là rất khao khát.
Bước vào cổng trường đại học. Nhưng vì năm đầu tiên thi đại học.
Thì có thiếu một nửa điểm.
Thì sau đấy thì nghĩ trong đầu rằng là chẳng nhà cứ phải học đại học.
Mình mới sống được.
Sau đấy thì có thể là khác đi được không?
Thì tôi quyết định là không thi tiếp và đi tìm kiếm một cơ hội.
Việc làm ngay sau khi tốt nghiệp cấp 3.
Công việc đầu tiên đó là đi phụ hồ vào tận Sài Gòn.
Sau đấy.
Cảm thấy rằng là cuộc sống nó vẫn dậm chân tại chỗ.
Theo cái việc là thu nhập cũng chỉ đủ để trang trải cuộc sống hàng ngày.
Không có tương lai.
Thì đang trong lúc gọi là rất chi là chán.
Vì về mặt định hướng bế tắc.
Thì tôi có quyết định là làm hồ sơ xuất khẩu lao động đi nước ngoài.
Và tại thời điểm đấy là nghĩ ngay đến cái việc là đi Nhật.
Nhưng mà sau khi khám sức khỏe thì mình lại không đủ các tiêu chí về mặt hồ sơ để đi.
Thì có thể nói là lúc cái thời điểm đấy là thời điểm mà rơi vào trạng thái là khá chỉ là cưng là.
Thì trong cái lúc mà không biết mình sẽ phải làm gì.
Thì tôi có đi ra Quảng Ninh đi chơi, nhà người chị ở đấy.
Sau đấy đi ra bãi than.
Thì nhìn thấy các bạn trẻ có thể nói là đang rất trẻ.
Học lớp 8, lớp 9 quê Thanh Hóa.
Đi đội than chỉ để lấy tiền về đóng học.
3 tháng hè đi đội than, sau đấy lấy tiền để về đóng học theo học tiếp.
Thì tôi có xin vào đấy đội than cùng các bạn.
Thực tế là đội than không phải để kiếm sống.
Vì thực ra tôi đã có những nghề nghiệp mà kiếm lương khá cao.
Lúc trước đấy mà mình vẫn không thể sống được.
Thì nhưng mà đội than thì cho mình cái gì mà mình lại đi đội than.
Thực ra là.
Có một cái suy nghĩ rằng nếu như cuộc sống mình rơi vào cái trạng thái là.
Không còn việc gì để phải làm.
Và cuộc đời bần cùng đến việc đi đội than đấy thì mình có làm được không?
Cũng giống như cái cách nghĩ đơn giản đấy thôi.
Và tôi xin vào bãi than là đội than.
Ngày đầu tiên thì đưa thúng than lên đầu đi được.
Dăm bảy thúng.
Nên là rất khó chịu.
Đau về đau nhức.
Nhưng mà sau đấy định, tức là định thôi.
Nhưng lại nghĩ lại những cậu nhóc kia họ có thể làm được.
Tại sao mình bây giờ là tốt nghiệp cấp.
Ba, ít nhất là đủ tuổi để tự chịu trách nhiệm cuộc sống của mình.
Mà lại không thể làm được những công việc như mấy cậu bé đang đi đội than để kiếm tiền đóng học.
Và từ suy nghĩ đấy tôi tiếp tục ở lại.
Và đội đến khi đặt thúng than lên đầu mình cảm thấy rất nhẹ nhàng.
Và làm việc trong môi trường đó mình nghĩ rằng mình làm được.
Và chắc chắn không được.
Sống được bằng nghề đội than, nếu mà gọi là cuộc sống bi đát nhất là mình vẫn sống được.
Thì sau đấy là mình dừng.
Thì sau 3 tháng đậu than tại bãi than đấy.
Lúc đấy trong đầu thay đổi rất nhiều.
Thay đổi về cái cách nhìn nhận cuộc sống.
Thay đổi về cách thức tiếp cận công việc.
Và sau đấy tôi nghĩ rằng là lại phải học.
Lại phải theo lại con đường học thì có thể mới thay đổi được cuộc sống.
Còn vì những cậu bé đấy đang cũng đi đội than để học.
Còn mình có điều kiện để học, mình lại không tiếp tục theo học thì cũng là một cái gì đấy.
Có thể là sai lầm.
Thì sau đấy tôi lại tiếp tục quay lại con đường học.
Và cái ngành tôi lựa chọn chính là lĩnh vực công nghệ thông tin.
Sau khi tốt nghiệp trường dạy nghề chuyên ngành công nghệ thông tin loại giỏi.
Thanh đã gắn bó với công ty Minh Lộ từ năm 2000.
Trải qua những thăng trầm cùng các cộng sự trong công ty.
Có những lúc tưởng chừng như công ty không vực lại được.
Thế rồi, cùng với một số anh em lập trình.
Hoàng Ngọc Thanh đã quyết tâm trèo lái công ty vượt qua khó khăn.
Và giờ đây đã có những bước thành công được cộng đồng ghi nhận.
Chúng tôi được cái sự lãnh đạo của anh và được chỉ bảo của anh rất là nhiều.
Anh đối với chúng tôi giống như vừa là một người thầy và là một người anh.
Định hướng về mặt công việc, về mặt quan điểm trong việc chăm sóc khách hàng.
Và kể cả liên quan đến các vấn đề quản lý nội bộ.
Thì khi mà anh tiếp nhận lại công ty năm 2009, cuối 2009.
Thì anh cải tổ lại công ty từ các cái bộ máy liên quan đến các phòng ban.
Cho đến liên quan đến thị trường và định hướng về mặt phát triển công ty.
Chính vì thế nên là trong công ty thì tư tưởng của anh phủ khắp các phòng ban.
Đặc biệt liên quan đến cái thái độ và trách nhiệm trong công việc.
Cũng như là các cái việc tư tưởng liên quan đến chăm sóc khách hàng.
Cái cốt lõi mà đến bây giờ mà công ty được khách hàng ghi nhận.
Đối với lĩnh vực phần mềm y tế, thực ra là vấn đề chuyên môn bên phần mềm là một phần.
Còn chuyên môn y tế lại là một phần khác.
Thực ra cái giai đoạn đầu tiên khi chúng tôi là kỹ thuật đến bệnh viện đi triển khai phần mềm.
Thực tế là cũng không hiểu gì về y tế.
Phát triển phần mềm bằng cách là ở tại bệnh viện luôn.
Tức là xin lãnh đạo bệnh viện một phòng ở tại bệnh viện.
Và nguyên cả đội phần mềm sẽ ở lại viện và phát triển theo ý của bệnh viện.
Thì bắt đầu kiến thức y tế bắt đầu được học từ những cái kiến thức rất nhỏ.
Tức là từ cái việc là y lệnh là cái gì, liên quan đến phẫu thuật, thủ thuật là cái gì.
Định mức cận lâm sàng là gì?
Tất cả những kỹ năng đấy thì bắt đầu chúng tôi được học từ những cái thực tiễn là khi làm việc tại bệnh viện.
Và sau khi phát triển rộng ra và sản phẩm được triển khai theo chiều rộng.
Thì chúng tôi ý thức rất rõ rằng là cái việc nhân viên tiếp theo khi tham gia cái mảng này.
Thì đòi hỏi phải có một kỹ năng rất lớn về sản phẩm y tế và đặc biệt là chuyên môn liên quan đến nghiệp vụ y tế.
Nếu như trước đây, người bệnh đến khám thường xuyên phải xếp hàng chen lấn.
Thì sau khi bệnh viện ứng dụng phần mềm quản lý thông tin bằng điện tử của công ty Minh Lộ.
Không những giảm tải khối lượng công việc cho bệnh viện.
Mà bệnh nhân cũng được hưởng lợi rất nhiều.
Người bệnh làm các thủ tục đăng ký rất nhanh chóng và chính xác.
Vì vậy cho tới nay có tới hàng trăm bệnh viện trên khắp cả nước.
Đang sử dụng phần mềm quản lý thông tin bằng điện tử do công ty Minh Lộ thiết kế triển khai.
Với nhiều ứng dụng thiết thực như quản lý khám chữa bệnh, quản lý cận lâm sàng.
Quản lý điều trị, quản lý dược, quản lý thanh toán viện phí và bảo hiểm y tế, quản lý nhân viên.
Một cái thao tác nhỏ là mở máy ra là mình có thể biết được là bệnh nhân này.
Đã được sử dụng các dịch vụ y tế gì, ví dụ như là chụp chiếu, X quang, xét nghiệm.
Và mình có thể nắm bắt được ngay là thông tin bệnh nhân đã được dùng những loại thuốc gì.
Và chi phí điều trị là bao nhiêu.
Thế mình có thể là từ đấy mình cân đối trong điều trị.
Mình có thể là có những cái để mình tư vấn với bệnh nhân đây.
Là nó có rất nhiều hữu ích trong phục vụ cho quá trình khám chữa bệnh.
Đối với cả về phía nhân viên y tế lẫn phía bệnh nhân.
Chúng tôi đã tiến hành nhập tất cả các thông tin của bệnh nhân.
Đến khám chữa bệnh ngay từ khâu đón tiếp đầu tiên.
Cho nên là khi mà bệnh nhân đã được nhập vào công nghệ thông tin một lần.
Nếu như bệnh nhân có mang những cái thẻ bảo hiểm đi.
Chúng tôi đã lưu giữ thông tin vào cái phần mềm quản lý bệnh viện.
Thì lần sau bệnh nhân mang thẻ bảo hiểm đi thì nó rất là thuận lợi.
Nhanh chóng trong công việc.
Chúng tôi chỉ dùng cái máy quét mã vạch thẻ bảo hiểm là một động tác rất nhanh.
Nó thay cho được rất nhiều ký tự, mình không cần phải đánh nữa và đảm bảo tính chính xác.
Với việc nhập dữ liệu người bệnh kết nối với tất cả các khoa phòng.
Bệnh viện có điều kiện tăng thời gian khám bệnh.
Từ đó, làm tốt hơn công tác tư vấn, giúp bệnh nhân và người nhà tuân thủ phác đồ điều trị.
Đội ngũ điều dưỡng của bệnh viện do không phải sao chép giấy tờ bằng tay.
Nên hỗ trợ nhiều hơn cho bác sĩ trong khám bệnh và hướng dẫn bệnh nhân.
Phần mềm quản lý thông tin của bệnh viện được kết nối với các máy chủ tại các khoa, phòng.
Toàn bộ hồ sơ từ đón tiếp bệnh nhân đến lưu bệnh án đều được lưu trữ.
Với tất cả người đến khám từ lần 2 trở đi, bệnh nhân chỉ cần cung cấp mã số do bệnh viện cung cấp.
Hoặc họ tên là bác sĩ có thể tra cứu tiền sử bệnh, quá trình điều trị trước đó.
Giúp tiết kiệm thời gian khai báo thông tin.
Ngoài ra, việc lưu trữ còn giúp người bệnh có thể tra cứu thuận tiện.
Khi cần chi tiết thông tin về tình trạng sức khỏe của mình thời gian trước đây.
Phần mềm này có khả năng lưu vết được người dùng.
Nếu ai làm sai nó sẽ chỉ địch chính đến người đấy đăng nhập ở máy nào và làm thực hiện cái nghiệp vụ lúc mấy giờ.
Thành ra là nó nâng cao được cái tinh thần trách nhiệm hết sức cao đối với từng cán bộ trên hệ thống làm việc.
Một điều mạnh mẽ nữa là nó được tích hợp từ cái y lệnh đến cái kho dược.
Bằng cách nó trừ tồn rất là chính xác.
Khi có yêu cầu về cái kiểm tra về cái báo cáo xuất nhập tồn.
Bất kể lúc nào là nó có thể báo cáo ngay tức khắc.
Đối với sản phẩm công nghệ thì thực ra là cái tâm lý chung không phải chỉ có ở tỉnh Thanh Hóa mà tất cả các tỉnh khác.
Thì khi mà chúng ta tiếp cận đến một cái sản phẩm công nghệ mà đặc biệt là công nghệ cao.
Thì luôn luôn phải nghĩ rằng là sản phẩm đấy phải được sản xuất ở những nơi là trung tâm công nghệ như Hà Nội hoặc là Sài Gòn. Thì những.
Năm đầu tiên, ví dụ năm 2009, 2010, khi mà tôi trực tiếp đi bán sản phẩm này, demo tại các đơn vị.
Thì về mặt chuyên môn có thể là họ vẫn tiếp nhận.
Nhưng sau đấy khi biết thông tin là công ty tại Thanh Hóa chẳng hạn.
Thì ngay lập tức họ có cái thái độ là không tiếp nhận sản phẩm.
Với một cái lý do là không tin là một cái sản phẩm công nghệ cao như vậy lại được sản xuất ở một cái tỉnh lẻ như Thanh Hóa.
Thì có những cái câu như tại sao là tôi đã phải.
Mua sản phẩm của các anh ở Thanh Hóa mà không mua sản phẩm ở Hà Nội hoặc Sài Gòn.
Thì đấy là những cái khó khăn thực sự cực kỳ lớn cho cái đội ngũ khi mà phát triển thị trường trong những giai đoạn đầu.
Cải cách thủ tục hành chính, cải tiến quy trình khám chữa bệnh của ngành y tế.
Đã phần nào đáp ứng trông chờ của nhân dân về giảm tài, giảm phiền hà, tiết kiệm thời gian khám chữa bệnh.
Qua đó giảm công sức, tiền của người bệnh và những hệ lụy do tiêu cực của y tế.
Đến nay, sản phẩm phần mềm của công ty đã được áp dụng rộng khắp trên cả nước.
Có những tỉnh gần như 100% sử dụng ở các tuyến bệnh viện huyện như Hải Phòng, Nghệ An, Thanh Hóa, Sơn La.
Doanh thu năm 2016 đạt trên 20 tỷ đồng.
Qua nhiều năm nỗ lực, sản phẩm của công ty Minh Lộ đã lọt vào top 10 ý tưởng khởi nghiệp năm 2015.
Vinh dự được Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ trao giải và khen tặng.
Có được một sản phẩm hữu ích cho cộng đồng, cho xã hội.
Là niềm vui không những của Thanh mà là niềm vui chung và là sự khích lệ của những thanh niên tại các vùng quê vươn lên khởi nghiệp.
Mang những sản phẩm hữu ích cho cuộc sống.